Liên quan đến tình hình thị trường xăng dầu, Bộ Công Thương nhấn mạnh hiện tại pháp luật không có quy định cấm người tiêu dùng mua xăng bằng chai can đem về.
Khẳng định của Bộ Công Thương xuất hiện trong bối cảnh vừa qua trên mạng xã hội xuất hiện một số thông tin chưa hiểu đúng về quy định của pháp luật đối với hành vi bán xăng dầu có các cột bơm mini, trụ bơm lắc tay qua thùng can, chai và các dụng cụ chứa đựng khác.
Về vấn đề này, Bộ Công Thương nhấn mạnh, hiện tại pháp luật không có quy định cấm người tiêu dùng mua xăng bằng chai can đem về, bởi xăng dầu không chỉ phục vụ cho nhu cầu về phương tiện đi lại như xe ô tô, xe máy mà rất nhiều hộ kinh doanh nhỏ lẻ có thể để chạy động cơ như vận hành máy xay sát tại nhà, chạy ghe thuyền tại vùng sông nước và rất nhiều loại động cơ khác.
Tuy nhiên, theo Bộ Công Thương, xăng dầu là mặt hàng đặc biệt và là ngành kinh doanh có điều kiện, nên việc kinh doanh xăng dầu phải tuân thủ quy định của pháp luật.
Phải đăng ký với cơ quan quản lý nhà nước và được cấp phép. Mặt khác, người kinh doanh buôn bán, vận chuyển xăng dầu phải đáp ứng nhiều quy định về kho chứa, phòng cháy chữa cháy, chất lượng, nhân viên.
Pháp luật nghiêm cấm tích trữ để đầu cơ mua bán lại xăng dầu trái phép để kiếm lời. Ngoài ra, việc tích trữ xăng dầu không có thể gây cháy nổ nếu không đảm bảo an toàn.